Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định số 3162 về kết quả rà soát cuối cùng.
Việc áp dụng biện pháp chống bán phá giá đối với một số sản phẩm thép không dỉ cán nguội.
Có xuất xứ từ Trung Quốc, Indonesia, Malaysia và vùng lãnh thổ Đài Loan, Trung Quốc.
Cụ thể, các sản phẩm thép của các nhà cung cấp nước ngoài đến từ Trung Quốc, Indonesia, Malaysia.
Và vùng lãnh thổ Đài Loan bị áp thuế từ 11 đến 37.
Thời hạn áp dụng mức thuế chống bán phá giá nêu trên là 5 năm kể từ ngày 26 tháng 10 năm 2019.
Hàng năm các bên liên quan có thể nộp hồ sơ yêu cầu Bộ Công Thương tiến hành điều tra rà soát lại.
Về vấn đề phạm vi sản phẩm, mức thuế chống bán phá giá.
Kết quả điều tra của Bộ Công Thương cho thấy sau 5 năm áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Từ tháng 10 năm 2014 đến nay, ngành sản xuất trong nước đã dần khắc phục được thiệt hại đáng kể trước đó.
Nhưng mức tăng trưởng không ổn định và có chiều hướng chững lại hoặc giảm nhẹ.